Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa và một số cán bộ các tỉnh Khánh Hòa, Hòa Bình, Hà Giang và Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa trong hai nhiệm kỳ từ năm 2010 đến năm 2020 và Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa trong hai nhiệm kỳ từ năm 2011 đến năm 2021 đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra rất nhiều vi phạm, khuyết điểm kéo dài trong công tác quản lý, sử dụng đất đai và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Lãng phí rất lớn tài nguyên đất đai, tài sản và ngân sách nhà nước, ảnh hưởng trực tiếp đến quốc phòng, an ninh, tác động xấu đến kinh tế xã hội, gây bức xúc trong xã hội và ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả của vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy, cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đối với các đồng chí cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa, đồng chí Lê Đức Vinh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm 2021 và Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ từ năm 2011 đến năm 2016 cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Trong hai nhiệm kỳ và những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011-2016, chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng và Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng chí Nguyễn Chiến Thắng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, nhiệm kỳ 2010-2015, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệm kỳ 2011-2016, cùng chịu trách nhiệm về vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2010-2015, chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ
Đồng chí Lê Đức Vinh và đồng chí Nguyễn Chiến Thắng đã trực tiếp ký các văn bản của Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh, của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa về đất đai.
Về đầu tư xây dựng các dự án, vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, trong đó có nội dung cố ý vi phạm.
Đồng chí Đào Công Thiên, Tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2016-2021 cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ
Đã trực tiếp ký các văn bản về đất đai và đầu tư xây dựng các dự án.
Vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước. Vi phạm của các đồng chí Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên là rất nghiêm trọng, cùng với vi phạm của các tổ chức Đảng, cá nhân đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm thất thoát rất lớn đất đai, tài sản, ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến quốc phòng, an ninh, để lại nhiều hệ lụy khó khắc phục, gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền địa phương đến mức cần phải xử lý nghiêm minh theo quy định.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả của vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên.
Đối với đồng chí Vũ Văn Sử và đồng chí Bùi Trọng Đắc.
Đồng chí Vũ Văn Sử với cương vị tỉnh ủy viên, ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo kỳ thi, Chủ tịch Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra vi phạm nghiêm trọng trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tại tỉnh.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng đến cấp dưới trực tiếp để can thiệp, tác động nâng điểm cho các thí sinh trái quy định.
Để nhiều cán bộ lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Vi phạm pháp luật, bị xử lý hình sự và rất nhiều cán bộ đảng viên trong tỉnh bị kỷ luật vì liên quan đến vụ việc gian lận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Đồng chí Bùi Trọng Đắc với cương vị tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo kỳ thi.
Chủ tịch Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Hòa Bình đã vi phạm quy chế thi.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra vi phạm nghiêm trọng trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, 2018 tại tỉnh.
Để nhiều cán bộ đảng viên của Sở Giáo dục và Đào tạo, ngành giáo dục đào tạo tỉnh Hòa Bình vi phạm nghiêm trọng, bị khởi tố, điều tra hình sự và xử lý kỷ luật.
Vi phạm của đồng chí Vũ Văn Sử gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Vi phạm của đồng chí Bùi Trọng Đắc gây hậu quả rất nghiêm trọng và đã làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương, ngành giáo dục đào tạo, cá nhân các đồng chí, gây bức xúc dư luận xã hội, cần phải được thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định. Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả.